Theo lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, trước tình hình chi phí đầu vào cho sản xuất điện tăng cao.
Vấn đề mất cân đối tài chính dẫn đến nguy cơ EVN sẽ không có nguồn chi phí để hoạt động.
Không có tiền trả các đơn vị bán điện cho tập đoàn trong thời gian tới.
Kéo theo đó, hệ số xếp hạng tín dụng của EVN sẽ bị đánh giá thấp.
Việc vay vốn ngân hàng cho các dự án đầu tư xây dựng điện cũng sẽ vô cùng khó khăn.
Thực trạng này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến đảm bảo an ninh năng lượng cho đất nước.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN kiến nghị cơ quan quản lý cho phép được có cơ chế điều chỉnh giá bán điện như giá xăng dầu.
Trước đề xuất của EVN, dư luận xã hội và cư dân mạng đã có những phản biện và đặt câu hỏi.
Xăng dầu được điều chỉnh theo chu kỳ 10 ngày một lần, vậy giá điện có thể điều chỉnh được như vậy hay không?
Nếu có thì điều chỉnh như thế nào?
Xăng dầu điều chỉnh theo giá của thị trường quốc tế, còn EVN muốn điều chỉnh giá điện theo giá nào?
Điều chỉnh sao miễn có lợi cho người dân là được.
Cơ chế thị trường thì phải có cạnh tranh, không độc quyền. Điện phần lớn là tự sản xuất trong nước.
Xăng dầu không có tình trạng độc quyền, nhập khẩu và phân phối nhìn chung vẫn có nhiều doanh nghiệp tham gia.
Nếu thả theo thị trường thì phải xóa độc quyền, từ khâu thu mua, truyền tải đến phân phối bán lẻ thì tôi ủng hộ.
Vậy thì đầu vào phải tách rõ tỷ lệ điện do nhà máy thủy điện, mặt trời.
Gió, nhiệt điện có sử dụng nhiên liệu từ than đá, dầu hay khí đốt là sản xuất bao nhiêu.
Chứ tất cả hòa vào mạng điện chung nên không thể đánh đồng tất cả.
Đánh giá thực tế việc giá điện đứng im 3 năm nay không thay đổi.
Cũng đang khiến EVN đứng trước thách thức lớn về chi phí, lợi nhuận, chỉ số lợi nhuận.
Một số cư dân mạng phân tích, do đặc thù của hai ngành khác nhau.
Vì vậy, để giá điện điều hành 10 ngày một lần như giá xăng dầu thì rất khó.
Bởi tiền điện người tiêu dùng trả theo tháng.
Còn xăng dầu mua hàng ngày.
Do vậy, cơ quan quản lý có thể xem xét nên quy định chu kỳ bao nhiêu.
Thì điều chỉnh và điều chỉnh với biên độ ra sao?
Nếu giới hạn thấp, EVN được phép điều chỉnh và báo cáo cơ quan quản lý nhà nước.
Nhưng nếu biên độ cao thì phải xin phép trước.
Cư dân mạng cho rằng mức tăng bao nhiêu cần phải dựa vào khả năng chịu đựng.
Của doanh nghiệp, người dân và nền kinh tế.
Không thể tùy tiện và gây khó cho sản xuất, sinh hoạt.
Bởi điện là chi phí đầu vào của gần.
Như tất cả các lĩnh vực sản xuất.
Do vậy, sẽ tác động đến chuỗi mặt bằng giá cả thị trường.
Giá xăng dầu giao dịch trên thế giới với giá cả rất rõ ràng.
Nhà nước có các bước tính giá cụ thể nên khi tăng giảm.
Người tiêu dùng dễ hiểu và chấp nhận.
Mỗi lần xăng tăng là bao nhiêu thứ tăng theo.
Giờ điện cũng tăng giống vậy thì cuộc sống sẽ thêm điêu đứng.
Điện chiếm một phần không nhỏ trong tổng chi tiêu của một gia đình.
Nếu tiền điện tăng thì cuộc sống của đa.
Phần nhân dân sẽ bị ảnh hưởng ngay.
Hãy nghĩ làm sao để có giá điện tốt nhất thay vì cứ điều chỉnh giá.
Việc điều chỉnh giá điện cần phải xem có phù hợp với thực tế hay không.
Tác động thế nào đến người dân và nền kinh tế?
Sau thời gian dịch Covid-19, đang giai đoạn phục hồi nền kinh tế.
Giờ lại thêm một cú sốc nữa.
Liệu rằng doanh nghiệp có chịu đựng được hay không?
Do đó, muốn thuyết phục được người dân, doanh nghiệp và các bộ ngành.
Thì EVN phải.
Công khai chi tiết, chính xác, tỉ mỉ từng khoản lỗ và chi phí sản xuất.
Chứ không thể chỉ báo cáo lỗ và đề xuất điều chỉnh giá điện.
Cư dân mạng đồng tình trước áp lực tài chính, lạm phát tăng cao.
Tuy nhiên, việc tăng giá điện cần phải được tính toán kỹ.
Phải đảm bảo minh bạch, có sự giám sát của cơ quan chức năng.
Để người dân doanh nghiệp có giá điện hợp lý.
Và là công cụ hỗ trợ nền kinh tế phát triển.
Theo bạn, có nên điều chỉnh giá điện như xăng dầu?
Hãy cùng chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.